Đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát tại Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 26 tháng 5 sau hơn 4 tháng.
Thành phố ghi nhận 366.539 ca. Tính đến hết tháng 9, thành phố đã có 11 quận huyện đạt 6 trên 6.
Chỉ tiêu kiểm soát dịch COVID-19 theo quyết định 3989 ngày 18 tháng 8 năm 2021.
Của Bộ Y tế. Tại buổi họp báo thành phố ngày 28 tháng 9, ông Phạm Đức Hải cho biết.
Tp hcm đã có 7 địa phương kiểm soát được dịch covid mười chín theo tiêu chí hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đến ngày 29 tháng 9, Ủy ban nhân dân quận Tân Bình, quận 5, quận 1 và quận 3 đều tuyên bố các quận này đã.
Kiểm soát được dịch bệnh, đạt 6 trên 6 tiêu chí của Bộ Y tế. Như vậy, 11 địa phương công bố kiểm soát.
Được dịch COVID-19 bao gồm quận 1, quận 3, quận 5, quận 7, quận Phú Nhuận.
Quận Gò Vấp, quận Tân Bình và các huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi và thành phố Thủ Đức.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết, từ ngày 23 tháng 9 đến ngày 22 tháng 9.
Ca tử vong do COVID-19 giảm dần và có tín hiệu tích cực khi ca nhiễm máy thở cũng giảm dần từ 2.100 ca.
xuống còn khoảng 1.800 ca. Bên cạnh đó, số bệnh nhân nhiễm COVID-19 nhập viện đã thấp hơn số bệnh nhân xuất viện.